Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 26 bị can, trong đó có Bùi Quang Huy, Tổng giám đốc công ty Nhật Cường.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 9 tháng 7 năm 2000.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với hai bị can gồm.
Quốc Việt sinh năm 1970, nhân viên công ty Nhật Cường về tội buôn lậu quy định tại khoản 4 điều 188 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười.
Hai, bị can Võ Việt Hùng, sinh năm 1976, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Đông Kinh.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3, điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Ngày 10 tháng 7 năm 2020, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh đối với các bị can theo đúng quy định của pháp luật. Hiện.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra, củng cố chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của các bị can.
Phục vụ kết luận điều tra, truy tố, xét xử vụ án, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tích cực tổ chức truy bắt Bùi Quang Huy và các đồng phạm để đề xuất xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố đối với đối tượng Cao Nhật Nam, sinh năm 2002, trú tại ấp Trâm.
Vàng 1, xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 22 h ngày 6 tháng 7, công an xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu trên đường tuần tra.
Thì thấy nhiều người tụ tập trước nhà của Nam nên dừng lại kiểm tra hành chính.
Tại đây, phát hiện một xe mô tô không có biển số nên yêu cầu xuất trình giấy tờ.
Tuy nhiên, Nam không xuất trình được giấy tờ xe nên lực lượng chức năng yêu cầu đưa xe mô tô về trụ sở để làm rõ nguồn gốc.
Do là xe không có giấy tờ nên Nam lấy bật lửa đốt xe mô tô thách thức.
Sau đó dùng dựa đe dọa ngăn cản lực lượng công an.
Được biết, Nam làm nghề sửa xe và thường độ xe để sử dụng vào những cuộc đua xe trái phép.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và dùng ảnh nóng buộc nhiều cô gái phải quan hệ tình dục.
Đối tượng Phạm Thanh Nhàn, trú tại tỉnh Quảng Bình, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Trước đó, Nhàn đã đăng thông tin cho vay tiền lãi suất thấp 0,1% một tháng trên Facebook.
Nhưng không cần thế chấp tài sản.
Từ đây có nhiều người nhắn tin đến hỏi thủ tục vay tiền.
Nếu người nhắn tin vay là nam thì Nhàn yêu cầu chụp hình chứng minh nhân dân.
Sau đó gửi 200.000 đồng để làm thủ tục hồ sơ rồi chiếm đoạt số tiền trên.
Với những bị hại là nữ, Nhàn yêu cầu muốn vay tiền thì phải chụp hình, quay video khuôn mặt và những chỗ nhạy cảm trên cơ thể.
Sau khi có được những hình ảnh nóng này thì Nhàn ra mặt nhắn tin yêu cầu bị hại phải cho mình quan hệ tình dục.
Nếu không thì sẽ tung những hình ảnh và video này lên mạng.
Tại cơ quan công an, Nhàn cho biết là chỉ trong vòng 20 ngày đã lừa chiếm đoạt tiền đặt cọc của những người có nhu cầu vay số tiền hàng chục triệu đồng.
Kiểm tra máy điện thoại di động của Nhàn, cơ quan công an phát hiện một số hình ảnh nhạy cảm của trẻ em mới lớn.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu triệt xóa, bắt giữ 22 đối tượng có liên quan.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 9 tháng 7, qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Bạc Liêu bố trí lực lượng bắt quả tang 22 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại khu đất trống trên địa bàn phường 8 thành phố Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ số tiền trên 120 triệu đồng, 7 con gà trống và một số tăng vật khác có liên quan. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, thực hiện quyết định số 366 của Thủ tướng Chính phủ về việc phê duyệt điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Công an đã ban hành kế hoạch tổng thể thực hiện dự án, phấn đấu cơ bản hoàn thành việc xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư và cấp mã số định danh cho công dân trước ngày 1 tháng 12 năm 2020.
Để đạt được tiến độ của dự án, công an các đơn vị địa phương trên toàn thành phố Hà Nội đang nỗ lực căng mình làm nhiệm vụ, không nghỉ 2 ngày cuối tuần và làm thêm ngoài giờ hành chính.
Sau đây là ghi nhận không khí làm việc tại Công an huyện Phúc Thọ, Hà Nội.
Tôi đang có mặt tại công an huyện Phúc Thọ.
Vào thời điểm này thì lực lượng công an đang nỗ lực để đáp ứng cái tiến độ nhập dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vậy thì không khí làm việc đây đang như thế nào? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Vâng, xin chào đồng chí. Đồng chí có thể cho biết là mình đang triển khai công việc gì đấy ạ?
Báo cáo đồng chí là toàn thể các đồng chí ở đây là đang nhập dữ liệu dân cư DC01.
Thì hiện tại đây, phiếu của anh em thì đăng nhập vâng, từ phiếu vào dữ liệu. Đăng nhập từ phiếu này vào lên hệ thống máy.
Cái công tác này khi mà là làm thì đòi hỏi như thế nào ạ?
Là khi thu thập cái thông tin dân cư của cái công dân mà kê khai thì chúng tôi phải nhập một cái trường thông tin vào trong hệ thống này.
Phải thật sự chính xác và đúng theo những cái gì mà người dân kê khai và cam kết ạ.
Để đảm bảo tiến độ của ban dự án đề ra thì các đồng chí đang triển khai công việc như thế nào ạ?
Vâng, báo cáo với chị là anh em chúng tôi được tăng cường nhập.
Những cái thông tin dữ liệu dân cư vào máy thì là phải làm suốt ngày đủ 3 ca, buổi sáng, buổi chiều và buổi tối.
Thì là cũng thay phiên nhau, cũng là đảm bảo là lúc nào cũng phải trên máy cũng phải có người nhập thông tin mà không để có thời gian nghỉ.
Chào đồng chí, được biết là thời điểm này thì công an huyện Phúc Thọ đang huy động các lực lượng để cùng tham gia công việc này.
Thì đồng chí là ở lực lượng nào và đang làm công việc ra sao ạ?
Bản thân tôi thì là lực lượng công an xã Thọ Lộc.
Thì hiện nay đang là phụ trách ở thôn Dung, đó là Phú Thọ, Hà Nội.
Và hiện tại thì anh em chúng tôi là đang nhập cái phiếu DC01 vào cái hệ thống dùng chung dữ liệu dân cư của Bộ Công an.
Vâng, như quý vị và các bạn đã thấy thì một không khí làm việc vẫn khẩn trương và nghiêm túc và luôn đòi hỏi một sự chính xác tuyệt đối.
Vào thời điểm này cũng đã là 12 giờ trưa, nhưng các cán bộ chiến sĩ vẫn đang nỗ lực làm việc.
Có nhiều người đã nhiều tháng nay là không có ngày nghỉ cuối tuần.
Như vậy thì mới đáp ứng được tiến độ đề ra.
Ca rõ ràng, trách nhiệm, khoán phiếu để cho các đồng chí cán bộ chiến sĩ tham gia nhập tăng cái ý thức trách nhiệm để đảm bảo và hoàn thành chất lượng và.

Để đảm bảo khi cập nhật lên máy là những thông tin tuyệt đối chính xác. Chào bác ạ. Vâng. Dạ vâng. Thì hôm nay chúng em đến là để xác minh lại lần nữa, kiểm tra cho chính xác trong hộ gia đình của mình đã đúng thông tin chưa ạ? Mình đã kiểm tra rất là kỹ từ họ tên, ngày tháng năm sinh. Thế là hai cháu nhỏ là có số định danh. Sự hướng dẫn của công an thị trấn thì chúng tôi thấy là nhà nước mình mà chuyển đổi làm được cái thông tin cá nhân này để sau này vào lưu trữ vào máy là người dân rất là thuận lợi, không phải bảo quản cái.
phân ca rõ ràng trách nhiệm khoán phiếu để cho các đồng chí cán bộ chiến sĩ tham gia nhập
tăng cái ý thức trách nhiệm để đảm bảo hoàn thành chất lượng và số lượng phiếu theo chỉ đạo của công an tp

để đảm bảo khi nhập cập nhật lên máy là những thông tin tuyệt đối chính xác

vâng hiện nay chúng tôi sẽ cùng theo chân một tổ công tác để xác minh lại những lá phiếu mà người dân khai đã thực sự chính xác hay chưa
Đi trên cầu Sài Gòn, đoạn giáp ranh giữa quận 2 và quận Bình Thạnh.
Thấy một đôi dép để trên cầu, nghi có người nhảy xuống cầu nên gọi điện báo cho cơ quan chức năng.
Đến 15 giờ, lực lượng cứu hộ cứu nạn thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã điều động người nhái xuống tìm kiếm.
Tuy nhiên, đến cuối giờ chiều cùng ngày vẫn chưa tìm thấy nạn nhân và chưa xác định được.
Việc có người nhảy cầu hay không nên đã tạm ngưng công tác tìm kiếm.
Vụ việc trên làm hàng trăm người dân hiếu kỳ tụ tập lại trên cầu Sài Gòn để theo dõi.
Khiến giao thông qua cầu ủng ứ kéo dài, các phương tiện lưu thông gặp nhiều khó khăn.
Ngoài hai phố đi bộ Nguyễn Huệ và Bùi Viện thì dự kiến trong tháng 9 tới đây.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có thêm một phố đi bộ tại quận 10.
Và các gian hàng tại đây sẽ không kinh doanh đồ uống có cồn.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, ông Vũ Anh Khoa.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 10 cho biết, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đồng ý đề án thành lập phố đi bộ ẩm thực mua sắm tại quận 10.
Dự kiến có 48 gian hàng ẩm thực, đồ lưu niệm cùng các hoạt động văn hóa.
Âm nhạc đường phố, trò chơi, mở bán từ 18 h đến 23.

Hai nữa đó là những người dân ở khu vực này, lân cận khu vực này mà dạng hộ khó khăn, hộ chính sách.
Thì như vậy chúng tôi cũng sẽ cố gắng là có một cơ cấu phù hợp cho khu vực này.
Tại vì mục tiêu chính của đây là ngoài là điểm đến văn hóa, du lịch, ẩm thực.
Thì còn là làm sao để phát triển được kinh tế khu vực này.
Để người dân ở khu vực này có được hưởng lợi trực tiếp cái quá trình chúng ta tổ chức cái khu vực phố đi bộ đêm ở đây.
Thì dân ở đây rất là mong mỏi cái sự mà của đầu tư của nhà nước và chính quyền quận nói chung.
Để mà có cái mô hình ở đây nó có cái thay đổi cuộc sống của người dân ở đây xung quanh.
Với là các vùng xung quanh người ta sẽ nghe biết, người ta sẽ đi tới đây.
Cái khu này để người ta tìm hiểu thêm cái thông tin, có thể người ta mua bán thêm.
Để có cái kinh tế trên cái cuộc sống của mỗi người.
Bên cạnh việc tạo không gian vui chơi mua sắm lành mạnh cho người dân.
Thì các cửa hàng ở phố đi bộ tại quận 10 tp hcm sẽ không kinh doanh đồ uống có cồn.
Nhằm hạn chế tình trạng mất an ninh trật tự.
Đây là khẳng định tiên quyết của lãnh đạo quận 10 khi triển khai mô hình này.
Điểm đến của quận 10 này đó là cái mục tiêu rất là khác.
Mục tiêu của tôi là đến một điểm đến văn hóa.
Đa văn hóa thì về cơ bản theo quan điểm và nhận thức của chúng tôi là không có rượu bia.
Không thức uống có cồn.
Chúng ta sẽ cố gắng là khắc phục những cái hạn chế mà ở một số phố đi bộ khác đang có.
Để làm sao ta có một cái mô hình mới.
Một cái cách hấp dẫn riêng thì tổ chức rượu bia thì có thể sẽ rất nhiều hệ lụy khác nhau.
Với vấn đề an ninh trật tự thì quận 10 không xác định cái mô hình đó.
Theo kế hoạch, từ ngày 16 tháng 7 đến ngày 20 tháng 7.
Sẽ công khai danh sách đối tượng được xét duyệt triển khai thi công đến ngày 30 tháng 8.
Và phố đi bộ sẽ vận hành vào tháng 9.
Có thể nói đây là mô hình tuy không mới nhưng với cách làm và mục tiêu mới.
Người dân tp hcm nói chung và người dân quận 10 nói riêng.
Đang kỳ vọng được nhìn thấy diện mạo của phố đi bộ không rượu bia.
Nhằm tăng cường đảm bảo an ninh trật tự, kéo giảm số vụ phạm pháp hình sự.
Tại những địa bàn phức tạp. Mới đây, Công an quận Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có các buổi vận động người dân trên địa bàn tình nguyện.
Giao nộp vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Tại buổi vận động như thế trong chợ đầu mối Thủ Đức.
Kết quả, nhiều vật dụng như kiếm, súng, chất nổ đã được người dân giao nộp.
Chỉ trong 2 tiếng đồng hồ, đã có 29 người dân tham gia giao nộp vũ khí công cụ hỗ trợ.
Qua đó thu giữ được một khẩu súng K54, 7 viên đạn, hơn 50 thanh đao kiếm tự chế.
Một roi điện cùng với các loại công cụ hỗ trợ khác.
Song song với vận động, công an quận Thủ Đức cũng đã tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Nâng cao ý thức đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm.
Bảo vệ tài sản của bản thân và xã hội.
Qua cái buổi tuyên truyền này thì người dân là rất là hồ hởi tới để giao nộp các cái loại công cụ hỗ trợ.
Như súng, rồi dao, lựu đạn, những cái đạn mà cất giữ ở trong nhà.
Hôm nay thì người dân đã mang tới để mà giao nộp.
Chợ đầu mối nông sản Thủ Đức là khu vực phức tạp, nhất là các hoạt động vào ban đêm.
Tập trung nhiều thành phần.
Vì vậy, Công an quận Thủ Đức luôn chú trọng công tác tuyên truyền, đảm bảo an ninh trật tự ở khu vực này.
Công an quận Thủ Đức cũng nhận định tình hình phạm tội từ việc sử dụng vũ khí công cụ hỗ trợ trên địa bàn còn phức tạp.
Do đó, quận sẽ tiếp tục nắm rà soát tình hình và tổ chức kêu gọi người dân chủ động đến giao nộp.
Qua đó dần nâng cao được công tác đảm bảo an ninh trật tự trong toàn xã hội.
Thưa quý vị, những ngày gần đây đã có nhiều thông tin.
Một số doanh nghiệp vận tải xe buýt đòi ngưng hoạt động từ ngày 15 tháng 8 do việc phân bổ trợ giá chưa đầy đủ.
Thời gian kéo dài nhằm ổn định lại hoạt động vận tải công cộng này.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với các bên liên quan để thông tin về trợ giá và có hình thức đấu thầu với các doanh nghiệp.
Sẽ không có chuyện ngưng hoạt động một số tuyến xe buýt có trợ giá từ ngày 15 tháng 8 như một số thông tin đã rộ lên trước đó.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm và các doanh nghiệp vận tải khẳng định như vậy.
Mặc dù gặp khó khăn về chi phí hoạt động, nhưng các đơn vị vẫn nỗ lực ổn định hoạt động xe buýt để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Việc điều chỉnh phân bổ ngân sách trợ giá xe buýt cho năm 2020 đã được Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép sở tính toán chi ngân sách bổ sung trong cuối năm.